chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đêm ngày 9 tháng 4, bé Linh dù đã được ở bên mẹ nhưng thỉnh thoảng vẫn giật mình khóc thét, miệng liên tục gọi tên "My ơi chạy đi, My ơi chạy đi."
Còn mẹ My cả tối cứ ôm lấy mẹ, nói con nhớ mẹ lắm. My kể lúc bị người lạ nhốt trong phòng và luôn miệng dụ dỗ, hứa mua quần áo mới cho hai đứa. Sợ lắm nhưng cố không khóc vì lo cho em.
Thấy con như vậy, chị Chi quặn đau từng khúc ruột, vừa khóc vừa dỗ.
Con, có lẽ chưa khi nào chị mong thời gian trôi đi thật mau để chữa lành những vết thương tinh thần khủng khiếp mà hai cô con gái đã phải trải qua.
Càng nghĩ, người mẹ 27 tuổi của bốn đứa con thơ lại càng quay quắt buồn vì gánh nặng mưu sinh.
Hôn nhân tan vỡ, chị phải mang theo các con khắp đường phố ở trung tâm Sài Gòn, lúc bán vài cái kẹo trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, khi vài món đồ chơi trước cổng trường học.
Biết là khổ cực, biết là nguy hiểm.
Cuộc sống khó khăn cho gia đình chị ít lựa chọn quá.
Con gái lớn của chị Chi năm nay 10 tuổi có biểu hiện của tăng động nên khi đi buôn bán không dám để ở nhà một mình.
Bé My mới học hết lớp 2 đã phải nghỉ học rồi.
Linh 13 tuổi đã là chị của một đứa bé 9 tháng tuổi.
Nhìn bốn đứa con ngây thơ chơi cùng nhau trong căn nhà trọ vỏn vẹn 20 mét vuông, chị Chi khao khát được thấy chúng đến trường, có cuộc sống bình yên như bao đứa trẻ khác.
Sắp tới, chị sẽ tính đường cho các con về quê sống cùng bà ngoại. Còn mình vẫn sẽ tiếp tục bám trụ lấy thành phố, tìm kiếm công việc để nuôi giấc mơ ăn học cho các con.
Thấy con gái trăn trở, người mẹ già đau yếu cũng chẳng muốn nghĩ chuyện gì xa xôi, chỉ thầm cảm ơn cơ quan chức năng đưa My và Linh về kịp thời.
Bởi muộn hơn chút, chẳng biết điều gì sẽ xảy ra với gia đình mình nữa.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, Công an quận 1 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh lấy lời khai đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang để làm rõ động cơ mục đích khi dụ dỗ đưa hai cháu bé từ phố đi bộ Nguyễn Huệ về căn hộ của mình ở Bình Thạnh.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, về động cơ, mục đích của Vi khi thực hiện với hai cháu bé đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Vị này cho biết trong buổi họp báo cung cấp thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ việc trẻ em bị mất tích tại trước số 161 Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1 vào chiều ngày 8 tháng 4.
Đến lúc này, cơ quan điều tra chỉ khẳng định mục đích của nghi phạm là mục đích không tốt.
Trước đó, 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tổ công tác công an quận 1, phòng PC02 và công an quận Bình Thạnh kiểm tra căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn Pearl.
phường 22 quận Bình Thạnh và giải cứu thành công hai cháu bé trước đó bị mất.
Ở khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối ngày 3 tháng 4. Cơ quan công an cũng tạm giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, trú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang để điều tra làm rõ.
Qua điều tra, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, Vi đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi nên rụ rỗ hai cháu bằng tiền.
Bánh kẹo đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8, sau đó đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Pearl.
Phường 22, quận Bình Thạnh.
Sau khi đưa hai bé về nhà, Vi tiếp tục rụ rỗ, ép buộc hai cháu ở lại căn nhà của mình.
Vì không có việc cố định và hiện sống nhờ vào tiền chu cấp của bạn trai.
Cô ta đã thuê một căn hộ cao cấp tại chung cư Sài Gòn Pearl ở phường 22 quận Bình Thạnh, tp Hcm, nơi được xác định là chỗ giam giữ hai cháu bé mất tích.
Cụ thể, từ ngày 3 tháng 4, Vi đã thuê căn hộ này với giá 18 triệu đồng mỗi tháng.
Mục đích thuê căn hộ của Vi được làm rõ là nhằm giam giữ hai bé.

Vì cũng khai chọn căn hộ cao cấp ở chung cư Sài Gòn Pearl vì đây là nơi an toàn, an ninh và cũng tránh cơ quan chức năng phát hiện.
Vì còn trẻ nhưng hành động khá tinh vi khi tiếp cận hai bé gái ở một khoảng cách nhất định để dụ dỗ.
Cô ta thoát ẩn thoát hiện, lúc thì đi bộ dẫn hai bé gái, nhưng có lúc đón taxi công nghệ để đưa hai bé di chuyển về.
Đưa hai bé về căn hộ của mình ở tầng 10 trong chung cư Sài Gòn Pearl, phường 22, quận Bình Thạnh.
Trong những ngày tiếp theo, Vi không hề bước chân ra ngoài và liên tục giám sát hai đứa trẻ.
Vi đặt thức ăn online giao tận nơi, mua sắm nhiều đồ chơi trẻ em, quần áo mới và để các bé xem TV, chơi các trò chơi điện tử.
Trong quãng thời gian bị Vi bắt cóc, đứa trẻ 7 tuổi bày tỏ nguyện vọng muốn được trở về nhà với mẹ, nhưng Vi đã thuyết phục hai bé ở lại để Vi nuôi.
Lý do Vi đưa ra khi bắt cóc hai đứa trẻ là vì bản thân cô ta có chồng ở nước ngoài nhưng không có con.
Nên đã tiếp cận và rụ rỗ hai bé về nhà mình để nuôi dưỡng.
Sáng ngày 9 tháng 4, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu kết luận hội nghị lần thứ 21 Ban chấp hành Đảng bộ quận 1.
Sự kiện nhằm đánh giá tình hình quý 1, đưa ra giải pháp cho thời gian tới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đánh giá về tình hình an ninh trật tự, quận 1 đã có nhiều nỗ lực và đạt được những kết quả tích cực.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận 1 đã phối hợp với lực lượng cảnh sát.
Sự, các đơn vị nghiệp vụ địa phương kịp thời truy xét, giải cứu an toàn cho hai cháu bé giao về cho gia đình, bắt nghi phạm gây án.
Ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh, câu chuyện đặt ra cho chúng ta thêm các câu hỏi về các chuyển biến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Cần có các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho quận 1 với tư cách là trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm quán triệt, đây là nhiệm vụ cần đảm bảo trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới, khó lường và phản ứng nhanh, xử lý kịp thời các vấn đề.
Khi chuyển biến khó lường, khó dự đoán, cần có năng lực phản ứng nhanh, xử lý nhanh, hiệu quả.
Không chỉ lực lượng công an, quân sự, các lực lượng cần phối hợp đồng bộ, phát huy các phương tiện công nghệ để đảm bảo công tác này.
Trước đó tối ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7 tp hcm, cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa không thấy hai con ở đâu.
Chị Chi bật khóc cho biết, lúc đó chị có hỏi bảo vệ và được biết hai con dắt nhau đi về phía phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chị liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé lớn sinh năm hai nghìn.
mười bảy mặc đồ màu đen.
Bé nhỏ sinh năm 2021, mặc đồ đỏ chấm bi.
Ngày tám tháng 4, bằng biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện hai bé gái được một người phụ nữ tên Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21.
Tuổi, dẫn về căn hộ trung cư Sài Gòn Pier ở phường 22, quận Bình Thạnh nên ập vào bắt giữ.
Hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng pc hai đã phối hợp với công an quận 1 và các đơn vị.
Nghiệp vụ địa phương có liên quan khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Ban đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé.
Động cơ gây án của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi ra sao sẽ được công an tiếp tục củng cố.
Tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Liên quan đến vụ việc này, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất gửi tới quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn vì sự quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.